Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ba địa phương gồm thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An và huyện Duy Xuyên sẽ kết thúc cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay 28 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn và thành phố Hội An.
Tiếp tục chỉ đạo các ngành chức năng, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị 19 của Thủ tướng.
Đồng thời theo dõi giám sát chặt chẽ tình hình trên địa bàn, không lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Nam không còn địa phương nào thuộc diện cách ly theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong 7 ngày liên tục vừa qua, Quảng Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.